Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi Thành phố hôm nay.
Sau khi Ngân hàng Nhà nước Việt Nam ban hành quyết định về mức lãi suất tối đa.
Đối với tiền gửi bằng đồng Việt Nam cho các tổ chức tín dụng.
Thì một số ngân hàng thương mại đã tăng lãi suất huy động tiết kiệm vào sáng ngày 23 tháng 9.
Cụ thể, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu ACB đã tăng lãi suất huy động tiết kiệm tiền đồng.
Dưới 6 tháng từ 4% một năm lên 5% một năm.
Kỳ hạn 6 tháng tăng từ 6,1 lên 6,4% một năm.
9 tháng từ 6,3 lên 6,6% một năm.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu của Việt Nam Eximbank.
Tăng lãi suất huy động ở các kỳ hạn từ 0,5 đến 1,1% một năm.
Lãi suất huy động kỳ hạn một tháng lên 4,5.
ba tháng lên bốn bảy một năm
Tháng lên 4,7% một năm.
6 tháng lên 6% một năm.
Và mức lãi suất huy động cao nhất của nhà băng này.
Ở mức 6,7% một năm.
Trước đó, Ngân hàng Nhà nước đã ban hành quyết định.
Về việc điều chỉnh mức lãi suất tối đa áp dụng.
Đối với tiền gửi không kỳ hạn và có kỳ hạn dưới một tháng.
Đã tăng 0,3% một năm lên 0,5% một năm.
Mức lãi suất tối đa áp dụng đối với tiền gửi có kỳ hạn.
Từ 1 tháng đến dưới 6 tháng.
Tăng 1% một năm lên 5% một năm.
Áp dụng bắt đầu từ 23 tháng 9.
Công ty cổ phần pin ắc quy miền Nam.
Công ty cổ phần MHC.
Và công ty cổ phần in hàng không.
Vừa bị xử phạt vì vi phạm hành chính trong lĩnh vực thuế.
Theo đó, công ty cổ phần Pin Ắc Quy miền Nam.
Đã bị Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh xử phạt.
Vì hành vi khai sai.
Dẫn đến thiếu số tiền thuế thu nhập doanh nghiệp.
Phải nộp năm 2016, 2018, 2019 và 2020.
Ngoài ra, năm 2020, công ty đã khai sai.
Khai không đầy đủ các chỉ tiêu liên quan.
Trong hồ sơ thuế.
Nhưng không dẫn đến thiếu số thuế giá trị gia tăng phải nộp.
vì vậy công ty cổ phần in hàng không
Bị truy thu hơn 2 tỷ đồng tiền thuế thu nhập doanh nghiệp khai thiếu.
Cùng với đó là gần 865 triệu đồng tiền chậm nộp.
Ngoài ra, công ty còn bị phạt hành chính.
Số tiền hơn 360 triệu đồng.
Tổng cộng, Pinaco phải nộp.
Cho Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh gần 3,4 tỷ đồng.
Chi cục thuế thành phố Thủ Đức.
Cũng vừa có quyết định xử phạt.
Đối với công ty MHC.
Về hành vi nộp hồ sơ khai thuế giá trị gia tăng.
Tháng 4 năm 2022 trễ hạn.
So với quy định 70 ngày.
Với vi phạm này, MHC bị phạt hành chính.
Số tiền 11,5 triệu đồng.
Ngoài ra mới đây, công ty cổ phần In Hàng không.
Cũng bị Cục Thuế thành phố Hà Nội.
Xử phạt số tiền 38 triệu đồng.
Do vi phạm hành chính vì sai phạm trong lĩnh vực thuế.
Công ty cổ phần Hoàng Anh Gia Lai.
Vừa công bố thông tin sẽ thanh toán.
Một phần nợ gốc trái phiếu phát hành.
ngày ba mươi tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu
Với giá trị hơn 600 tỷ đồng.
Thời gian dự kiến trong vòng 10 ngày.
Kể từ ngày 22 tháng 9 năm 2000.
Cụ thể, Hoàng Anh Gia Lai sẽ thanh toán.
Khoản nợ lần này là

Với nguồn tiền được lấy từ việc thu nợ.
Của công ty Hoàng Anh Gia Lai Agrico.
Và nguồn tiền sản xuất kinh doanh.
Trước đó, Hoàng Anh Gia Lai cũng công bố.
Việc ký kết thỏa thuận cam kết với Hoàng Anh Gia Lai Agrico.
Và ngân hàng BIDV.
Về tính tách bạch, giải chấp, giải trừ.
Nghĩa vụ đối với toàn bộ tài sản.
Thuộc sở hữu của nhóm Hoàng Anh Gia Lai Agrico.
Ra khỏi nghĩa vụ trái phiếu.
Hoàng Anh Gia Lai năm 2016.
Đồng thời tài sản của Hoàng Anh Gia Lai.
Chỉ đảm bảo cho nghĩa vụ.
Trái phiếu của tập đoàn này. Tính đến cuối tháng 6, Hoàng Anh Gia Lai Agrico còn nợ Hoàng Anh Gia Lai.
Khoảng 2.100 tỷ đồng.
Dư nợ này khi Hoàng Anh Gia Lai nhận lại.
Sẽ được dùng trả ngược lại cho BIDV.
Trừ vào gốc, từ đó giảm được dư nợ.
Trên báo cáo tài chính.
Sáng ngày 23 tháng 9, Diễn đàn Blockchain quốc tế.
Đã diễn ra tại hội trường Thống nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh. Tại đây nhiều vấn đề.
Cũng như xu hướng liên quan đến lĩnh vực.
Blockchain đã được trao đổi và chia sẻ.
Ví dụ như DeFi, Web3, Asta.
Diện mạo mới của hợp đồng thông minh.
Với sự cải tiến.
Không ngừng nhiều công nghệ đã được giới chuyên gia.
Đánh giá cao và dự đoán sẽ là xu hướng.
Mới để mở ra các thế hệ tiếp theo.
Của nền tảng blockchain.
Sau khi tiền mã hóa bị downtrend và bão hòa.
Các sự kiện về lĩnh vực này cũng đã được.
Tổ chức và thu hút sự tham gia.
Của không ít các chuyên gia.
Cũng như sự kiện Fuel Việt Nam 2022.
Diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hội nghị Blockchain Build Việt Nam.
Sẽ diễn ra trong 2 ngày 23 và 24 tháng 9.
Với sự tham gia của hơn 30 diễn giả.
Trong nước và quốc tế.
Cùng các chủ đề đa dạng tập trung.
vào các xu hướng và giải pháp công nghệ blockchain mới nhất.
Với sự xuất hiện của các công nghệ công cụ mới.
Blockchain được dự đoán sẽ bùng nổ.
Trong nhiều lĩnh vực trong thời gian tới.
Cùng các xu hướng như một thế hệ tiếp theo.
Của nền tảng blockchain này.
Đơn cử một vài cái tên được cho sẽ trở thành xu hướng.
Trong thời gian tới là Asta.
Tương lai của hợp đồng thông minh.
Phát triển sản phẩm trong bear market.
Theo Hiệp hội Blockchain Việt Nam.
Việt Nam cũng là một trong năm quốc gia đi đầu về blockchain.
Hiện có khoảng 10 doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Người Việt Nam trong lĩnh vực blockchain.
Có vốn hóa trên 100 triệu đô la Mỹ.
Theo báo cáo của Marcus Steinmakers.
Thị trường thiết bị liên quan đến blockchain.
Tại Việt Nam dự kiến đạt giá trị.
Gần 2,5 tỷ đô la Mỹ vào năm 2000.
Thưa quý vị, 2 năm tác động.
Bởi chính sách phòng dịch toàn cầu.
Đã khiến thị trường sản phẩm xa xỉ.
Mất đi một thị phần cực lớn.
Là người tiêu dùng Trung Quốc.
Trong khi đó, khu vực Đông Nam Á lại nhanh chóng phục hồi kinh tế.
Tốc độ tiêu thụ bán lẻ.
Dự báo đạt tốc độ tăng trưởng.
Kép hàng năm 5,2% trong thập kỷ mới.
Tổng hòa nhiều yếu tố.
Các thương hiệu xa xỉ đang tiến hành.
Một cuộc dịch chuyển lớn, khai phá.
Mỏ vàng mới đầy tiềm năng này.
Năm 2020, khi Covid-19.
Vẫn còn là nỗi sợ vô hình.
Chi tiêu của hàng hiệu hàng xa xỉ sụt giảm thẳng đứng.
Tuy nhiên, thống kê của riêng Daily.
Chuyên trang hàng xa xỉ lại cho thấy.
Việt Nam là một quốc gia đang tiêu dùng.
Hàng xa xỉ trong nước tăng vọt.
Dù dịch bệnh vẫn còn phức tạp.
Nhưng doanh thu từ thị trường hàng xa xỉ cá nhân của Việt Nam.
Đạt 976 triệu đô la Mỹ.
vào năm hai nghìn hai mươi một
Tăng 2% so với năm 2022.
Nguồn cung của hàng mới.
Vẫn còn đang bị gián đoạn rất nhiều.
Người ta vẫn chưa có thể nhập được nhiều hàng về.
Và cái việc sản xuất hàng mới.
Cũng đã bị gián đoạn.
Mặc dù đã quay trở lại rồi nhưng mà cái việc điều kiện đi lại.
So với quốc tế là nó vẫn còn hạn chế.
Chúng ta vẫn chưa được thoải mái.
Đi lại bay các chuyến bay quốc tế.
Từ xưa đến giờ thì hàng hiệu vẫn được.
Mua chủ yếu qua du lịch quốc tế.
Người ta mua, người ta đi du lịch.
Người ta tiện thể người ta sẽ mua hàng hiệu luôn.
Thì bây giờ việc mà chưa mở.
Thật sự thì người ta vẫn tập trung vào.
Tiêu dùng trong nước là nhiều.
Nên là cái việc mà mua sắm hàng hiệu.
Trong nước nó sẽ diễn ra.
Mạnh hơn rất là nhiều so với ngày xưa.
Thống kê mới đây của đơn vị khảo sát.
Savills cho thấy xu hướng tương tự.
Quy mô thị trường hàng xa xỉ cá nhân tại châu Á.
đạt hơn 110 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm 39% thị trường toàn cầu.
Tuy nhiên, khi quan sát sâu vào miếng bánh này.
Lại có thể thấy một mỏ vàng.
Mới là khu vực Đông Nam Á.
Đến nay thì Trung Quốc.
Nhóm khách hàng chính của hàng xa xỉ.
Vẫn hạn chế dịch chuyển để phòng dịch.
Các thương hiệu xa xỉ ở Trung Quốc nói chung và Hồng Kông nói riêng.
Mất hẳn miếng bánh doanh thu hàng xa xỉ từ du khách.
Góc độ ngược lại, Mastercard lại thống kê.
Trong top 20 điểm đến trải nghiệm hot nhất.
Sau dịch bệnh thì 6 điểm đến đã thuộc về.
Khu vực Đông Nam Á.
Thị trường hàng xa xỉ.
Tại Trung Quốc từng phát triển phi mã.
Phát triển hai con số, thậm chí có.
Thời điểm tăng trưởng ba con số.
Nhưng 2 năm qua, những chính sách phòng dịch.
Khiến du khách Trung Quốc giảm đột ngột.
Tại châu Âu và Mỹ, nơi nhóm khách hàng này chi tiêu.
Do đó, nhãn hàng buộc phải nhìn quanh.
Để tìm thị trường khác.
Đông Nam Á rơi vào tầm ngắm của họ.
Đặc biệt tại Việt Nam.
Với GDP hàng năm tăng trưởng đều từ 6 đến.
Các thương hiệu có động lực thâm nhập.
Cũng như mở rộng cửa hàng tại đây.
Họ cảm nhận được nhiều yếu tố tốt.
Để tạo ra doanh thu tại Việt Nam.
Thị trường tiêu thụ hàng xa xỉ.
Tại Việt Nam là có một số tính chất đặc thù.
Hà Nội là thủ đô duy nhất.
Trong khu vực Đông Nam Á.
Chứng kiến mức giá cho thuê mặt bằng trung tâm tăng.
Để phục vụ cho chiến lược thâm nhập mở rộng thị trường.
Của thương hiệu xa xỉ.
Tuy nhiên, đánh giá chung, hai đô thị lớn.
Có mức tiêu thụ cao nhất hiện nay.
Là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đều đang rơi vào trạng thái thiếu các trung tâm thương mại, tòa nhà đủ tiêu chuẩn cho các thương hiệu xa xỉ.
The key challenge is the real estate.
Thử thách về mặt bằng khá lớn.
Với thương hiệu xa xỉ khi tiếp cận Việt Nam.
Đơn cử tại Hà Nội hiện nay.
Thực tế có một số không gian đủ chuẩn.
Để đặt cửa hàng.
Nhưng mỗi nơi lại có một chủ sở hữu khác nhau.
Nên khó để tạo ra một mạng lưới cửa hàng.
Gắn kết, hiệu quả kinh tế.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thử thách về mặt bằng có phần đỡ căng thẳng hơn.
Ví dụ như tại Rex hay Union Square.
Tại khu vực trung tâm.
Thì là những cơ sở lâu đời rồi.
Đến nay không có điểm mua sắm mới đạt chuẩn.
Sự phát triển của thương hiệu xa xỉ sẽ khó khăn.
Nếu mặt bằng tốt.
Đủ chuẩn vẫn thiếu tại hai đô thị này.
Trong năm qua, thương hiệu Christian Louboutin.
Mở cửa hàng đầu tiên tại khách sạn Rex.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Thương hiệu Montblanc và Marc Jacobs.
Xây dựng không gian trưng bày dịch vụ khách hàng.
Tại Sài Gòn Center.
Một nhà phân phối hàng xa xỉ lớn là Global Link.
Cho biết dự định mở không gian duplex 700 m.
tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để đưa thương hiệu Off-White, Ambush và Amiri.
Louis Vuitton và Christian Dior mới đây.
Mở hai cửa hàng flagship rộng đến 1.000 m hai.
Tại trung tâm của Hà Nội.
Dự báo thành phố Hồ Chí Minh đang đón một đợt đổ bộ.
Mạnh mẽ hơn khi tuyến metro số 1.
Dự kiến hoàn thành vào năm 2023.
Từ đó các trục đường trung tâm như Lê Lợi, Nguyễn Huệ.
Sẽ thông thoáng để đón các thương hiệu này.
Thưa quý vị, vụ việc rau không an toàn.
Len lỏi vào các hệ thống siêu thị.
Đang gây ra bức xúc đối với người tiêu dùng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và cả những nhà sản xuất chính đáng.
Cũng bị thiệt hại, ảnh hưởng uy tín.
Trong khi đó, những đơn vị có chức năng quản lý.
Bảo vệ người tiêu dùng.
Lại chưa thể hiện được vai trò của mình.
tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai
Ban Quản lý An toàn thực phẩm Tp Hcm.
Công bố thông tin gây sửng sốt cho người tiêu dùng.
Khi có gần 50% số mẫu rau quả, trái cây.
Ở ba chợ đầu mối.
Chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn.
Chợ đầu mối Bình Điền.
Khi xét nghiệm có dư lượng hóa chất.
Hơn 40% mẫu hải sản phát hiện kim loại nặng.
Trong đó có nhiều mẫu vượt giới hạn cho phép.
Và trong mấy ngày vừa qua,
Vụ việc bán rau không an toàn.
Tại hệ thống Vinmart Cộng, Tiki.
Lại khiến người tiêu dùng bức xúc.
Trong cả hai vụ việc.
Người tiêu dùng và những đơn vị sản xuất chân chính.
Chịu thiệt hại nhiều nhất.
Tôi cảm thấy rất là bức xúc.
Khi mà mua phải thực phẩm.
Kém chất lượng ở cái hệ thống siêu thị rất là hiện đại.
Cái giá thành mà tôi bỏ ra.
Nó cao hơn 3-4 lần so với cái việc.
Mà ra ngoài chợ mua.
Nhưng mà cuối cùng thì vấn đề là không ai chịu đứng ra.
Chịu trách nhiệm hết.
Tôi cảm thấy là từ đây kiểu như là mất lòng tin.
Với những cái.
Hệ thống siêu thị lớn như vậy.
Mà làm việc lại thiếu trách nhiệm.
Và không có bảo vệ lợi ích của người tiêu dùng.
thật sự là hệ thống sở tiếng ngọc
Cũng rất là bức xúc khi mà những ra.
Kém chất lượng được gắn mác là VietGAP.
Đòi hỏi là các cơ quan chức năng.
Ban ngành phải vào cuộc thường xuyên hơn.
Quyết liệt hơn.
Không phải là những bài báo này thì mới vào.
Mà phải thường xuyên kiểm tra các đơn vị.
Làm về sản xuất về rau VietGAP.
Phải làm sao đó nâng cao được.
Cái tầm ảnh hưởng uy tín.
Của chất lượng VietGAP tại Việt Nam.
Ai chịu thiệt hại trong hai vụ?
Việc thực phẩm không an toàn tràn lan.
Trên thị trường thì đã quá rõ ràng.
Nhưng điều đáng nói là những đơn vị.
Bán sản phẩm đó lại không có lời giải thích.
Thỏa đáng. Động thái đầu tiên.
Của Vinmart Cộng chỉ là dừng nhập hàng.
Của các đơn vị cung cấp rau không an toàn.
Đồng thời rà soát lại toàn bộ.
Các nhà cung cấp rau khác. Trong khi đó.
Ban kiểm tra an toàn thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh lại chưa có động thái.
Quyết liệt nào liên quan đến vụ việc lần này.
Thì cái việc mà bảo vệ.
Cho người tiêu dùng đó là của cơ quan.
Chức năng mà nói chung là của.
Toàn xã hội chứ không phải là riêng riêng.
Của một cái ngành nào.
Nhưng mà đối với cái hội bảo vệ người tiêu dùng.
Thì là một cái hội.
Một cái hội quần chúng.
Thì chúng tôi chỉ có một lần là để lên.
Nói lên cái tiếng nói của người tiêu dùng.
Mình phải căn cứ theo cái pháp luật.
Pháp luật cho phép cái chức năng của cái hội.
Nó tới đâu thì chúng tôi.
Chỉ là có được nói lên.
Cái tiếng nói của người tiêu dùng, kiến nghị.
Cho các cơ quan chức năng để cơ quan chức năng.
Có những cái biện pháp ngăn chặn.
Hoặc là chế tài để mà bảo vệ.
Cho quyền lợi người tiêu dùng.
Sau vụ việc lần này, người tiêu dùng cho rằng.
Các siêu thị cần chịu trách nhiệm về chất lượng.
Sản phẩm, giá cả được bày bán.
Tại hệ thống của mình, bởi điều này.
Ảnh hưởng rất lớn đến uy tín của doanh nghiệp.
Các siêu thị cần có quy trình.
Quy định về nguồn hàng hóa đầu vào.
Nhất là vấn đề an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng.
Cũng cần thường xuyên giám sát.
Kiểm tra việc chấp hành pháp luật của.
Các doanh nghiệp kinh doanh siêu thị bán lẻ.
Thậm chí là các nhà sản xuất phân phối.
Kinh doanh các sản phẩm hàng hóa.
Trên thị trường.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình.
Thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Tuấn Nga xin chào và hẹn gặp lại.